Ngày hôm nay mùng 3 tháng 12, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị trực tuyến cán bộ chủ chốt thành phố học tập.
quán triệt nghị quyết đại hội đảng bộ thành phố lần thứ mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Và đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy thành phố.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên yêu cầu các nội dung trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Cần được tập trung nghiên cứu sâu, cụ thể hóa, sát sườn bằng chương trình, kế hoạch thực hiện nghị quyết của địa phương, đơn vị.
Cán bộ đảng viên ở cơ sở cần được học tập quán triệt đầy đủ, thiết thực, gắn với thực tế tại địa phương, cơ quan, đơn vị.
Để vừa nắm vững nội dung trong nghị quyết và có khả năng vận dụng vào quá trình tổ chức thực hiện trong thực tiễn.
Việc tổ chức học tập quán triệt thật tốt nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11 là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Điều kiện tiên quyết nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức cũng như sự tin tưởng thống nhất trong ý chí và hành động trong cán bộ, đảng viên và nhân dân thành phố.
Tại hội nghị đã nghe trình bày các chuyên đề về lĩnh vực kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, về 3 chương trình đột phá và một chương trình trọng điểm phát triển thành phố.
Và về công tác xây dựng Đảng, chính quyền và hệ thống chính trị.